Kính thưa quý vị, hôm nay ngày 10 tháng 11, đoàn kiểm tra của Sở Lao động Thương binh Xã hội Tp Hcm.
Đã làm việc với Ủy ban Nhân dân quận Bình Tân về việc chi trả gói hỗ trợ đợt 3.
Cho người gặp khó khăn do ảnh hưởng dịch Covid-19.
Ủy ban nhân dân quận Bình Tân báo cáo đợt 1 địa phương đã hỗ trợ 28,9 tỷ đồng.
Cho 19 trên 271 người trong tổng số 19.415 lao động tự do bị ảnh hưởng do dịch Covid-19.
Đợt 2 hỗ trợ cho gần 52 lao động tự do, 1.160 hộ nghèo, cận nghèo và hơn 160 hộ lao động khó khăn.
Các trường hợp chưa nhận hỗ trợ là do đã qua đời hoặc vắng mặt tại địa phương.
Trong đợt 3, quận Bình Tân đã phê duyệt danh sách hỗ trợ cho gần 790.000 người.
Trong đó đã hỗ trợ cho hơn 376.000 người và còn hơn 413.000 người chưa được nhận hỗ trợ.
Quận kiến nghị Ủy ban Nhân dân tp hcm sớm phân bổ kinh phí vì ngân sách địa phương không đủ tạm ứng chi trả.
Quận Bình Tân cũng đã nêu ra những khó khăn hạn chế trong việc thực hiện các gói hỗ trợ.
Trong đó có việc dân số đông vượt mốc 1 triệu người, nhiều công nhân lao động tự do, công tác triển khai nhanh.
Nên còn lúng túng, tuyên truyền còn hạn chế nên người dân không hiểu rõ đối tượng được hưởng trợ cấp.
Dẫn đến bức xúc, tụ tập đòi hỏi quyền lợi gây mất trật.